Thành phố Hà Nội đã hoàn thành việc lấy ý kiến các đơn vị liên quan cho quy hoạch bến xe, bãi đỗ xe, trung tâm tiếp vận và trạm dừng nghỉ trên địa bàn thành phố Hà Nội đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 20.
Theo đó, toàn bộ các bến xe nằm trong đường vành đai 3 sẽ được xem xét dừng hoạt động, chuyển thành điểm trung chuyển và bãi đỗ xe công cộng.
Theo quy hoạch, các bến xe Giáp Bát, Gia Lâm, Nước Ngầm và Mỹ Đình được chuyển thành các bãi đỗ xe công cộng và bãi trung chuyển.
Trong đó bến xe Giáp Bát Gia Lâm sẽ đóng cửa từ năm 2020, hai bến còn lại dừng hoạt động từ năm 2021.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân, thành phố sẽ xây dựng mới 6 bến xe khách liên tỉnh gồm Nội Bài, Đông Anh, Cổ Bi, thị trấn Phùng, Hoài Đức, Thanh Trì và bến xe Yên Nghĩa.
Hà Nội đưa ra nguyên tắc xây dựng bến xe khách liên tỉnh mới.
Nằm trên các trục hướng tâm cửa ngõ và vành đai giao thông liên vùng vành đai 4 theo các hướng vận chuyển hành khách Đông Tây Nam Bắc.